Chào mừng quý vị thính giả đã quay trở lại với kênh podcast của báo Sức khỏe và Đời sống.
Mình là Thùy Dung đây. Như đã hứa ở số podcast trước, hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người những giá trị của các loại thực phẩm.
Và cách chúng ta thu nạp hợp lý để có một sức khỏe thật tốt.
Theo Hippocrates, cha đẻ của nền y học phương Tây, chế độ ăn uống lành mạnh là nền tảng cơ bản để có được sức khỏe tốt.
Và không những thế, bệnh tật cũng có thể được chữa trị bằng phương pháp ăn uống đúng.
Từ 2.500 năm trước, Hippocrates đã nhận định dinh dưỡng là phòng tuyến đầu tiên giúp con người tránh được bệnh tật.
Với chế độ ăn uống hợp lý, một quả táo mỗi ngày cũng có thể giúp tránh xa bác sĩ.
Nhưng chế độ ăn uống không phù hợp, 1/4 những gì chúng ta ăn sẽ giúp chúng ta sống, 3/4 còn lại sẽ nuôi sống thầy thuốc.
Thực phẩm là nguồn cung cấp những dưỡng chất thiết yếu giúp cơ thể tăng trưởng, tái tạo và phát triển hoàn thiện.
Khi những dưỡng chất này được cung cấp đầy đủ, các tế bào có thể hoạt động hiệu quả.
Còn khi những dưỡng chất quan trọng bị thiếu thì quá trình trao đổi chất sẽ bị ảnh hưởng.
Tế bào không thể hoạt động tốt và xuất hiện những dấu hiệu cảnh báo sớm như lão hóa này, sức khỏe suy yếu cũng có thể xảy ra.
Thậm chí là có một số loại thực phẩm còn được mệnh danh là siêu thực phẩm.
Bởi chúng chứa rất là nhiều những hợp chất thần diệu có thể cung cấp cho cơ thể rất là nhiều dưỡng chất có lợi, phòng tránh bệnh tật.
Tuy nhiên hiện nay thì nhiều bạn trẻ lại quá quan trọng vào việc ăn kiêng không lành mạnh.
Tập trung vào việc không ăn được thứ này này, phải loại bỏ thứ kia và có thể là gần như không ăn gì.
Vì vậy thì thay vì lựa chọn các quy tắc và hạn chế bên ngoài.
Việc ăn uống trực quan cho phép chúng ta sẽ lắng nghe trí tuệ bên trong cơ thể.
Và tin tưởng vào các dấu hiệu đói, no và hài lòng của cơ thể mình.
Nói về văn hóa ăn kiêng thì nó bao gồm là niềm tin này, thái độ và thực hành ưu tiên giảm cân.
Và gầy đi như những dấu hiệu cuối cùng về sức khỏe và hạnh phúc.
Nó có thể ảnh hưởng mạnh mẽ đến xã hội hiện đại.
Hình thành nhận thức của chúng ta về cơ thể, thực phẩm và sức khỏe tổng thể.
Tuy nhiên thì ngành công nghiệp ăn kiêng thì duy trì văn hóa ăn kiêng.
Bằng cách cung cấp nhiều chương trình, sản phẩm.
Và chế độ ăn kiêng giảm cân hứa hẹn mang lại kết quả nhanh chóng và đáng kể.
Áp lực liên tục phải tuân theo các lý tưởng xã hội này.
Có thể gây ra những tác động rất là bất lợi.
Bao gồm sự không hài lòng với cơ thể, lòng tự trọng thấp.
Và đặc biệt nghiêm trọng là hành vi ăn uống không điều độ.
Và để thoát khỏi cái văn hóa ăn kiêng này và phát triển một mối quan hệ lành mạnh hơn với thực phẩm.
Là một quá trình bao gồm nhiều bước.
Việc ăn uống trực quan có thể thay thế những cái kỳ vọng không thực tế của cái văn hóa ăn kiêng này.
Và mối quan hệ của chúng ta với thức ăn có thể được cải thiện.
Bằng cách lắng nghe tín hiệu đói và no của cơ thể.
Để xây dựng lại niềm tin vào bản thân và việc lựa chọn thực phẩm.
Thì chúng ta cần nhận thức được rằng các tín hiệu của cơ thể có thể nhận biết như thế nào.
Các tín hiệu đói tự nhiên là cách cơ thể báo hiệu nhu cầu dinh dưỡng và năng lượng.
Những tín hiệu này có thể biểu hiện theo nhiều cách khác nhau.
Chẳng hạn như là bụng đói cồn cào này, cảm thấy lâng lâng hoặc là mệt mỏi.
Khó tập trung và thậm chí là cảm thấy là cáu kỉnh.
Mỗi người có thể có những cảm giác hơi khác nhau liên quan đến tín hiệu đói.
Nhưng mà nhìn chung thì có liên quan đến cảm giác thể chất báo hiệu nhu cầu ăn của cơ thể.
Sau đây thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người 5 mẹo để kết hợp nguyên tắc ăn uống trực quan vào cuộc sống hàng ngày nhé.
Thứ nhất là hãy thoát khỏi tâm lý ăn kiêng.
Để khỏe mạnh thì không cần phải ăn kiêng nghiêm ngặt.
Thay vào đó thì hãy tập trung vào việc nuôi dưỡng cơ thể bằng những cái thực phẩm mà chúng ta thích.
Và điều đó khiến chúng ta cảm thấy rất là dễ chịu.
Sự tiến bộ mới là điều quan trọng về lâu dài chứ không phải là một sự hoàn hảo.
Và thứ hai là chúng ta sẽ chú ý khi ăn.
Tiếp xúc với các tín hiệu và cảm giác của cơ thể trong bữa ăn.
Bằng cách thực hành ăn uống có chánh niệm, hạn chế sự sao lãng, ăn chậm lại này.
Thưởng thức từng miếng ăn và chú ý đến.
Hương vị, kết cấu cũng như là sự hài lòng mà chúng ta có được từ cái món ăn này.
Và thứ ba là hãy vỗ về lấy cơn đói và sự no đủ.
Hãy lắng nghe tín hiệu đói và no của cơ thể.
Ăn khi đói về mặt thể chất và dừng lại khi mà mình đã cảm thấy là thoải mái rồi.
Hãy loại bỏ những cái ảnh hưởng bên ngoài.
Quyết định khẩu phần ăn hoặc là lịch trình ăn uống.
Và hãy tin vào cơ thể của chúng ta nhé.
Thứ tư là cho phép bản thân ăn bất kỳ thứ gì chúng ta muốn mà không cảm thấy tội lỗi.
Việc hạn chế một số loại thực phẩm nhất định.
Sẽ dẫn đến cảm giác thèm ăn và ăn quá nhiều.
Ăn nhiều loại thực phẩm để tìm thấy sự cân bằng và hài lòng.
Và thứ năm, trong suốt quá trình này thì hãy tử tế với chính mình.
Ăn uống bằng trực quan là một cuộc hành trình.
Và việc có những cái trở ngại hoặc những khoảnh khắc không chắc chắn là điều rất bình thường.
Bằng cách thấu hiểu này, tha thứ và kiên nhẫn với chính mình.
Thì chúng ta sẽ thực hành lòng từ bi với bản thân đấy.
Và thêm một điều nữa này, những cái căn bệnh là do chính bản thân mình tự gây ra.
Đó là những cái sai lầm trong lối sống này.
Giống như là việc chúng ta có stress này, thiếu vận động thể lực.
Và chế độ ăn kiêng như là ăn nhiều axit này, thiếu kiềm.
Vô tình những điều đó khiến chúng ta trở thành thủ phạm hủy hoại sức khỏe của bản thân.
Nói cách khác thì chỉ có chính mình mới có thể chủ động tự cứu mình mà thôi.
Và không ai có thể làm thay mình hết.
Như vậy thì để chống bệnh thì có hai cách.
Là ngăn chặn các tác nhân gây bệnh từ ngoại nhân.
Là hạn chế ăn càng nhiều càng tốt.
Và duy trì chính khí.
Duy trì chính khí thì bằng cách là giảm stress này.
Tư duy tích cực.
Tập thể dục thể thao thường xuyên.
Ăn uống lành mạnh.
Cân bằng axit, kiềm.
Thì sẽ duy trì được khả năng phòng vệ của cơ thể.
Đó là hệ miễn dịch đấy.
Và củng cố năng lực tự chữa lành.
Năng lực tự chữa lành được nhiều hay ít là do quyết tâm của cá nhân.
Cơ chế miễn dịch tốt sẽ chống trả thành công các yếu tố gây bệnh.
Để phòng và trị bệnh.
Tiến tới một cuộc sống khỏe.
Còn bây giờ các bạn đang lắng nghe cái số podcast này.
Thì hãy uống thật là nhiều nước.
Và đi ngủ sớm để duy trì một thể trạng ổn định ngay thôi nào.
Và nhớ rằng.
Xây dựng cho mình một thực đơn ăn kiêng thật là khoa học.
Phù hợp với cơ thể.
Để mang lại hiệu quả tốt nhất nhé.
Hẹn gặp lại mọi người ở những cái số podcast tiếp theo.